Sau hơn một tháng phát động cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp, Hội đồng xét duyệt hỗ trợ khởi nghiệp tỉnh Kon Tum đã chọn ra được 29 ý tưởng.
Tại đợt xét duyệt các dự án ý tưởng khởi nghiệp đợt 1 năm 2017 đã có 11 trên 14 dự án ý tưởng được hỗ trợ khởi nghiệp.
Theo đánh giá của Hội đồng Tư vấn Hỗ trợ Khởi nghiệp tỉnh Kon Tum, 11 dự án được xét tuyển hỗ trợ đều có ý tưởng tốt gắn với địa phương, hướng tới phát triển nông nghiệp bền vững.
Hội đồng tư vấn hỗ trợ khởi nghiệp tỉnh sẽ hỗ trợ đào tạo khởi nghiệp, hỗ trợ thành lập doanh nghiệp, hỗ trợ vốn kinh doanh và thương mại hóa sản phẩm từ quỹ hỗ trợ khởi nghiệp của tỉnh, các tổ chức tín dụng và các nhà đầu tư.
Mặc dù nguồn vốn không lớn nhưng cũng là sự khởi đầu quan trọng để tác giả, nhóm tác giả khởi nghiệp, đồng thời sẽ hỗ trợ cho các tác giả, nhóm tác giả được thụ hưởng các chính sách ưu đãi về nông nghiệp công nghệ cao và các ưu đãi khác đặc thù riêng của tỉnh Kon Tum.